Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng nêu rõ.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, công tác phòng chống tham nhũng đã được các cấp, các ngành triển khai thực hiện đồng bộ, có trọng tâm, trọng điểm và đạt được những thành tựu tích cực, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo sự đồng thuận trong dư luận cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân về quyết tâm của Đảng, Nhà nước trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.

Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phát hiện, xử lý tham nhũng để tổng hợp báo cáo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, báo cáo với đoàn công tác về kết quả tự điều tra, giám sát và ý kiến bổ sung, giải trình, đại diện lãnh đạo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ nêu rõ.
Thời gian qua, ngoài các cuộc kiểm tra, giám sát theo chương trình kế hoạch đã ban hành, các đồng chí thường trực Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã trực tiếp và kịp thời kiểm tra đột xuất một số vấn đề mới phát sinh trên các lĩnh vực kinh tế, đời sống xã hội và xây dựng hệ thống chính trị, tổ chức nhiều đoàn kiểm tra, làm việc trực tiếp với một số cấp ủy, cơ quan nội chính như Đảng ủy Công an tỉnh, Ban cán sự Đảng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Ban cán sự Đảng, Tòa án Nhân dân tỉnh và một số cơ quan khối nội chính để nghe báo cáo về tình hình, kết.
Quả triển khai các mặt công tác theo chức năng, nhiệm vụ của từng ngành, nhất là quá trình phát hiện, xử lý tội phạm tham nhũng, kinh tế tại địa phương. Kịp thời chỉ đạo, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và nâng cao chất lượng các hoạt động thanh tra, điều tra, truy tố xét xử, thi hành án, đảm bảo đúng pháp luật, hạn chế thấp nhất việc giải quyết các vụ việc, vụ án kéo dài, tồn đọng, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ chỉ đạo các cơ quan đơn vị thuộc diện được kiểm tra, giám sát, phối hợp chặt chẽ với đoàn công tác theo đúng mục đích, yêu cầu, chương trình kế hoạch đề ra, chuẩn bị các buổi làm việc, cử người đúng thẩm quyền và thành phần làm việc với đoàn, chuẩn bị báo cáo tài liệu đầy đủ, chỉ đạo Ban Nội chính cử lãnh đạo tham gia đoàn công tác làm việc tại địa phương.
phát biểu kết luận buổi làm việc thượng tướng tô lâm đề nghị ban thường vụ tình ủy phú thọ chỉ đạo các cơ quan đơn vị thuộc diện được kiểm tra giám sát phối hợp chặt chẽ với đoàn chuẩn bị các bộ công tác theo đúng mục đích yêu cầu chương trình kế hoạch đề ra chuẩn bị các bộ công tác làm việc tại địa phương